Tỉnh Quảng Nam vừa phê duyệt điều chỉnh, bổ sung một số nội dung báo cáo đánh giá tác động môi trường của dự án khu du lịch sinh thái biển Cù Lao Chàm.
Việc điều chỉnh này nhằm hạn chế những tác động nhất định đến quần thể động thực vật ở đảo Cù Lao Chàm đã được UNESCO công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Theo đó, diện tích đất sử dụng của dự án điều chỉnh giảm từ 259 ha xuống còn 26 ha, giảm từ 70 căn biệt thự xuống còn 42 căn.
Bao gồm 37 căn biệt thự có phòng lưu trú và 5 căn phục vụ các loại hình dịch vụ khác tại dự án.
Ngoài ra, quyết định còn điều chỉnh đánh giá tác động môi trường của dự án này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng yêu cầu công ty cổ phần thương mại du lịch đầu tư Cù Lao Chàm có trách nhiệm triển khai.
Thực hiện đúng các nội dung điều chỉnh bổ sung nêu trên.
Các nội dung được phê duyệt tại báo cáo đánh giá tác động môi trường và báo cáo điều chỉnh bổ sung của dự án.